Từ đầu tháng 11 năm 2016 đến nay đã có 20 học sinh trường tiểu học và trung học cơ sở Hạnh Dịch.
Huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, nghi bị mắc bệnh viêm cầu thận cấp, trong đó đã có hai em tử vong.
Trước tình hình trên, các y bác sĩ của Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An phối hợp với Trung tâm Y tế.
Và Bệnh viện Đa khoa huyện Quế Phong đã về trường tiểu học và trung học cơ sở Hạnh Dịch.
Để khám sàng lọc và tư vấn sức khỏe cho gần 200 học sinh trên địa bàn này.
Theo báo cáo của Trung tâm Y tế huyện Quế Phong, trường hợp học sinh phát bệnh đầu tiên là em Lô Đình Yên.
Tám tuổi, học sinh lớp 2, nhập viện ngày 14 tháng 11 năm 2015.
Tính đến ngày 21 tháng 2, tại xã Hạnh Dịch có 20 học sinh, trong đó 17 học sinh trung học cơ sở.
Và ba học sinh tiểu học mắc các triệu chứng phù, đái ít, nước tiểu sẫm màu.
Trong đó có hai học sinh đã tử vong do suy thận nặng là em Lô Văn Hiếu, 12 tuổi.
Học sinh lớp 7 và em Lô Văn Tuấn, 8 tuổi.
Em trai Hiếu. Cả hai em đều bệnh nặng, được gia đình xin xuất viện và sau đó tử vong tại nhà.
Trong số 20 bệnh nhân, có 16 bệnh nhân ăn bán trú, 4 bệnh nhân ăn ở nhà.
Được biết các em học sinh đều ở nội trú, ăn chung với nhau.
Trung tâm đã cử đoàn giám sát của trung tâm y tế vào hiện trường để kiểm tra và giám sát.
Khi đoàn vào thì mới phát hiện được có 7 cháu thì cũng có các triệu chứng tương tự.
Thì trung tâm y tế đã tham mưu cho cấp.
Đảng, chính quyền là và các ban ngành vào cuộc.
Đồng thời thì tham mưu cho phòng y tế chỉ đạo bệnh viện đa khoa và trung tâm y tế.
Cụ thể là bệnh viện trung tâm y tế thì lấy các cái mẫu nước.
Để gửi các cơ quan có thẩm quyền để làm xét nghiệm.
Sau khi xảy ra sự việc trên, Sở Y tế Nghệ An đã tổ chức đoàn y tế.
Gần 15 y bác sĩ lên xã Hạnh Dịch tiến hành khám lâm sàng.
Làm các thủ tục xét nghiệm máu.
Lấy nước tiểu của các em học sinh, đồng thời sở đã có báo cáo gửi Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An về tình hình bệnh nhân tại xã Hạnh Dịch.
huyện Quế Phong nghi nhiễm bệnh viêm cầu thận cấp.
Trong đó có 2 học sinh đã tử vong.
Chúng tôi đã có một cái họp khẩn đưa ra một số các cái chủ trương, các cái giải pháp.
Cái giải pháp thứ nhất ấy, liên quan đến lĩnh vực dự phòng.
Trước hết là phải tổ chức là đề nghị Ủy ban nhân huyện.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan làm công tác tốt công tác vệ sinh môi trường.
Nội dung thứ hai thì chúng tôi chỉ đạo các cơ quan chuyên môn của ngành ấy.
Tiếp tục khảo sát, giám sát và mở rộng điều tra tình hình dịch tễ của cái chùm bệnh này.
Vấn đề thứ ba thì chúng tôi đã tổ chức cho các cháu học sinh.
Ở cái 5 cái điểm của cái trường này, của xã An Dịch dùng thuốc phòng theo cái phác đồ của Bộ Y tế.
Ngày 22 tháng 2, Sở Y tế Nghệ An thành lập đoàn công tác gồm các bác sĩ của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh.
Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An, Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm, Trung tâm Y tế và Bệnh viện Đa khoa huyện Quế Phong.
Về xã Hạnh Dịch tổ chức lấy mẫu xét nghiệm, khám lâm sàng cho các em học sinh tiểu học.
Và trung học cơ sở xã Hạnh Dịch tìm nguyên nhân.
Cho đến thời điểm này vẫn chưa xác định được nguyên nhân tử vong của hai cháu trên.
Để xác định nguyên nhân gây bệnh, ngành y tế tỉnh Nghệ An cần có sự vào cuộc của các nhà chuyên môn.
Sớm rút ra bài học trong việc quan tâm, tăng cường chăm lo sức khỏe cho đồng bào các dân tộc miền núi vùng cao.